Vì vậy không ít chủ tiệm, nhân viên bán hàng đã lơ là mất cảnh giác, khiến loại tội phạm này có cơ hội ra tay trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng tuy không mới, nhưng phương thức gây nhiễu mất tập trung của người bán hàng để ra tay trộm cắp.
Do đó, các chủ tiệm vàng cần nâng cao tinh thần cảnh giác, đề phòng đối với loại tội phạm nói trên.
Trong phần tiếp theo của chương trình, nhiều hoạt động văn hóa được tổ chức kỷ niệm Ngày Thống nhất đất nước. Tấn công nhà thờ Tin lành ở Burkina Faso, 5 người bị sát hại. Thưa quý vị, gần 20 cán bộ chiến sĩ thuộc Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk vừa đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên tham gia xét nghiệm tìm nhóm máu O để cứu một bệnh nhân nguy kịch đang được điều trị tại đây. Bệnh nhân là ông Nguyễn Danh Lập, 54 tuổi, ở xã Ia Kênh, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk. Đêm 27 tháng 4, ông Lập được người nhà đưa đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên. Tại đây, các bác sĩ
Trần Nam Cường, 21 tuổi, thuộc nhóm máu O, có đủ các điều kiện nên các bác sĩ đã lấy máu kịp thời truyền cứu sống cho bệnh nhân.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa công bố dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi để lấy ý kiến các cơ quan đơn vị.
Dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi gồm 17 chương, 221 điều, giảm 21 điều so với Bộ luật Lao động hiện hành.
Sửa đổi bổ sung khoảng 171 điều trong tất cả các chương.
Nhiều nội dung lấy ý kiến được dư luận xã hội quan tâm.
Tại dự thảo, ban soạn thảo đề xuất mức mở rộng khung thỏa thuận làm thêm giờ trong các trường hợp đặc biệt sẽ tăng thêm 100 giờ một năm so với hiện hành, từ tối đa 300 giờ một năm lên 400 giờ một năm.
Dự thảo cũng đề xuất bổ sung một ngày nghỉ lễ là ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Về thời gian nghỉ Tết âm lịch, ban soạn thảo đưa ra hai phương án.
Phương án 1 giữ nguyên như hiện hành, người lao động được nghỉ 5 ngày Tết âm lịch.
Nếu như ngày nghỉ Tết âm lịch trùng với ngày nghỉ hàng tuần thì được nghỉ bù vào ngày kế tiếp.
Và phương án thứ hai, người lao động được nghỉ 5 ngày Tết âm lịch.
Nếu ngày nghỉ Tết âm lịch trùng với ngày nghỉ hàng tuần thì không được nghỉ bù.
Quá trình thảo luận và tham vấn ý kiến chuyên gia, đa số ý kiến thể hiện sự đồng thuận với phương án đầu tiên.
Bước vào ngày nghỉ thứ ba trong kỳ nghỉ lễ, ngày hôm nay tại các điểm văn hóa du lịch trên cả nước.
Đặc biệt là tại các bãi biển vẫn thu hút được một số lượng lớn người dân đến vui chơi nghỉ dưỡng.
Tại tỉnh Nghệ An, dịp nghỉ lễ 30 tháng.
Tư mùng 1 tháng 5 năm nay trùng với ngày khai trương mùa du lịch Cửa Lò năm 2019.
Với chất lượng dịch vụ du lịch nâng cao cùng với thời tiết thuận lợi.
Lượng khách về Cửa Lò nghỉ dưỡng tăng đột biến.
Dự kiến trong 5 ngày nghỉ, Cửa Lò sẽ đón trên 400.000 lượt khách, tăng 15% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tại các tỉnh miền Nam, kỳ nghỉ lễ kéo dài khiến nhiều người có thêm sự lựa chọn để vui chơi.
Vũng Tàu chỉ cách thành phố Hồ Chí Minh khoảng 100 cây số nên là địa điểm tắm biển lý tưởng của người dân thành phố Hồ Chí Minh và các vùng lân cận. Trong khi đó, tại khu du lịch quốc gia Côn Đảo.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trong 3 ngày nghỉ lễ đã có khoảng 9.000 du khách đến Côn Đảo bằng máy bay và đường thủy.
Lượng khách tăng gấp đôi so với năm trước, nhưng tình hình an ninh trật tự, vệ sinh công cộng vẫn được đảm bảo.
Kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 65 năm giải phóng Điện Biên Phủ.
Nhiều hoạt động sôi nổi đáp ứng nhu cầu thưởng thức văn hóa văn nghệ của người dân.
Và thu hút du khách trong suốt kỳ nghỉ lễ dài năm nay nhằm ôn lại lịch sử hào hùng.
Và những giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc đã được diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Xuất hiện tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia, mặc dù hiện nay nhiều bộ phim bom tấn trên thế giới đang được trình chiếu.
Nhiều bạn trẻ hưởng ứng đợt chiếu phim truyện Việt Nam miễn phí từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 19 tháng 5 như.
Đừng đốt, Thạch Thảo, Mùi cỏ cháy, Sống cùng lịch sử, Nhà tiên tri và một chùm phim tài liệu.
Chuyện những người lính già, Sông Gianh thương nhớ.
Sống giữa yêu thương.
Dưới lăng kính của những người làm phim, chiến tranh được thể hiện ở nhiều góc cạnh.
Nhưng sáng ngời lên tất cả là tình người, tình quân dân và hơn hết là tình yêu đất nước được thể hiện rõ nét.
Lịch sử ấy, thì có thấy thông tin là nó kể về cái tấm các bạn trẻ có một chuyến.

Một trong số đó là hoạt động Tinh hoa nghề Việt được tổ chức tại không gian bích họa Phùng Hưng.
Nhằm tôn vinh các nghệ nhân, thợ thủ công trong công tác bảo tồn giá trị di sản.
Thu hút đông đảo du khách và người dân trong kỳ nghỉ lễ dài năm nay.
Tôi rất là vui sướng được Ban Bảo tồn Di tích Văn hóa Hà Nội.
Mời để đến mang những cái sản phẩm tinh hoa của làng nghề truyền thống.
Thì tôi đã bao nhiêu ngày đêm tôi nghiên cứu ra nhiều mẫu mã.
Tôi làm ra nhiều sản phẩm mẫu mã khác nhau để tôi mang đến đây giới thiệu cho các người du khách trong và ngoài nước.
Tại không gian này, ban tổ chức đã giới thiệu bộ sưu tập Xuân Hè năm 2019.
Của các nhà thiết kế Hà Nội và chương trình biểu diễn âm nhạc truyền thống.
Ngoài ra, nhiều sản phẩm của làng nghề tiêu biểu trên địa bàn Hà Nội được giới thiệu như.
Lụa Vạn Phúc Hà Đông, gốm sứ Bát Tràng Gia Lâm, sơn mài Hạ Thái Thường Tín, nón chuông Thanh Oai.
Người dân và du khách có thể tham quan và mua sắm những sản phẩm thuần Việt truyền thống này ngay tại các gian hàng.